Những nhà sáng chế nông dân chân đất chưa từng có giấc mơ làm khoa học, chưa từng được đào tạo qua trường lớp về máy móc thiết bị.
Nhưng họ lại cho ra đời những sáng chế hữu ích với cuộc sống và được bà con nông dân cả nước biết tới.
Một trong số những nhà sáng chế ấy là ông Nguyễn Văn Sành ở thôn Thượng Dương, xã Nam Trung, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đây là chiếc máy thái hành của ông Nguyễn Văn Sành, một chiếc được vận hành thủ công, một chiếc được vận hành bằng điện.
Theo ông Sành chia sẻ, thì chiếc máy được ra đời từ nhu cầu thực tiễn của người dân quê ông, vốn là vùng đồng đất chuyên trồng hành, trồng tỏi vào mỗi vụ mùa. Cái này là chủ yếu chủ công.
Là tiêu thụ quan trọng nhất, chế biến nông sản cho người nông dân đỡ thua thiệt. Cái thua thiệt thứ nhất là những cái năm người dân trồng nó nhỡ về thời tiết thì cái cây hành nó không đủ thời gian để nó có cái độ dinh dưỡng nhất định để mà cho bảo quản cất đi hàng năm. Nếu để lâu ấy, thì là nó sẽ bị cao su hết, tức là nó thối ra hoặc là óp hết vỏ sau không còn nhân mà còn không đáng kể, hầu như là hủy. Nhất là.
Củ tỏi nếu như không bán nhanh, không chế biến nhanh thì coi như là bỏ, coi như dân lỗ 100%. Cái này đưa vào cái ứng dụng này thì nó có rất hay cái là khi ta nhìn thấy cái cây này là nó không đủ khả năng để mà cất đi được, để mà bán vào lúc thích hợp.
Nhưng mà có cái máy này thì người ta không lo, khi thấy nó không đủ cái thời gian sinh trưởng của nó.
Là người ta cho máy chế luôn, chế xuất luôn, thành sản phẩm cho đóng hộp luôn, thì lúc nào ta bán cũng được.
Cho nên là không bao giờ ta lo là cái vụ đông mà người ta thất thu, mà chỉ trông chờ vào thương trường xã hội.
Chiếc máy tuy có cấu tạo đơn giản nhưng đem lại hiệu quả lớn.
Những củ hành, củ tỏi được thái có những lát cắt đều tăm tắp, không gây hao hụt, năng suất thái từ 3 đến 4 tạ hành tỏi một giờ.
Trong khi đó, nếu thái hành bằng phương pháp thủ công thì người nông dân chỉ thái được từ 16 đến 18 kg hành một ngày.
Với chiếc máy thái hành này, ông Sành đã giúp nhiều nông dân tiết kiệm được thời gian và tiền bạc.
Trước kia đấy là một ngày, như là ví dụ như hai vợ chồng đứa con chẳng hạn, hay một người phụ vào thì một ngày nó rơi vào được khoảng là 3-4 tạ.
Nhưng mà sau khi đó là có cái máy này thì nó rơi vào tầm khoảng 5 đến 6 tạ thì nó giảm bớt được đi từ 1 cho đến 2 công nhân.
Như trước kia là bốn người nhưng mà bây giờ có khi chỉ hai vợ chồng cũng làm được một cái máy này là để mình lên lò.
Trong một năm đấy thì là.
Xuất đi là giờ hầu như là xuất đi tức là các nước chứ không phải là độc một trong tức là Việt Nam mình cả, vì là cả ra nước ngoài là cũng có.
Nhưng cơ bản là gọi là khu bên miền trong miền Tây là nhiều.
Chiếc máy không chỉ thái được hành, tỏi mà còn thái được cả những củ quả khác như khoai, sắn, bí.
Ông Nguyễn Văn Sành không phải là kỹ sư hay tiến sĩ, nhà khoa học, nhưng những sáng chế của ông được áp dụng vào thực tế.
Và mang lại hiệu quả cao cho người nông dân, tiết kiệm chi phí sản xuất và thời gian lao động, đem lại lợi ích cho người dân địa phương.